Lufthansa dần được khôi phục khoảng 40% so với trước khi xảy ra đại dịch. Nhưng hy vọng chẳng tay gang, dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp. Lufthansa thông báo thua lỗ thêm 1,26 tỷ euro trong quý 3 năm 2020. Dự kiến sẽ chỉ vận hành ở mức 25% công suất trong quý 4 năm nay.
Vào lúc cao điểm của dịch bệnh, có tới 70 trên 763 máy bay của hãng phải đắp chiếu, trong khi 87.000 nhân viên phải xin cứu trợ theo chương trình làm việc ngắn hạn Kurzarbeit.
Nhiều công ty đã sử dụng hết nguồn tài chính dự phòng.
Cho dù có sự hỗ trợ của chính phủ thì hàng loạt công ty vẫn đứng trước nguy cơ phá sản nếu lần thứ hai phải áp đặt trở lại các biện pháp hạn chế để phòng chống COVID-19. Nhà nước cũng sẽ bị quá tải về tài chính. 2019 im VW-Werk in Zwickau die
Trong làn sóng dịch thứ nhất, chính phủ Đức đã chi tới gần 11 tỷ đô la Mỹ cho chương trình Kurzarbeit nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp cắt giảm chi phí lương nhưng vẫn giữ chân người lao động.
Gần nửa triệu công ty ở Đức, trong đó có cả những tên tuổi lớn như hãng hàng không Lufthansa.
Hãng sản xuất xe hơi BMW, Volkswagen, Daimler đã nộp đơn tham gia chương trình.
Lệnh phong tỏa từng phần từ ngày 2 tháng 11 trên phạm vi cả nước và sẽ kéo dài đến hết tháng, tiếp tục đẩy nhiều doanh nghiệp và cơ sở kinh doanh ở Đức vào hoàn cảnh khó khăn.
Gói hỗ trợ mới dự kiến lên tới 10 tỷ euro sẽ được chính phủ Đức triển khai ngay vào cuối tháng này.
Những đối tượng nằm trong diện hưởng lợi gồm các công ty, doanh nghiệp bị.
Trực tiếp bởi lệnh phong tỏa từng phần lần hai và những cá nhân bị giảm 80% thu nhập do phải nghỉ việc.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể yêu cầu mức bồi thường tương đương 75% doanh thu bị mất, nhưng không được vượt quá 1 triệu euro.
Chính phủ của Thủ tướng Angela Merkel cam kết cấp hơn 1.000 tỷ euro hỗ trợ các công ty và người dân Đức giảm thiểu các tác động của dịch bệnh.
Mặc dù mục tiêu giúp các công ty vượt qua khó khăn tạm thời là hợp lý.
Nhưng thật khó để đưa ra những nhận định tích cực.
Trong thời gian dài hạn.
Không có gì đảm bảo các núi tiền được tung ra hiện nay có thể ngăn chặn được làn sóng phá sản doanh nghiệp.
Việc cứu trợ quy mô lớn tạo nên gánh nặng tài chính cho chính phủ.
Nếu dịch bệnh kéo dài thì các công ty được giải cứu cuối cùng vẫn chìm ngập trong nợ nần.
Sẽ không công bằng với các công ty không được chính phủ hậu thuẫn.
Theo khảo sát của cơ quan tín dụng Creditform.
Số công ty xác sống tại Đức có thể tăng gấp.

Công ty thì có một công ty loại này.
Do các khoản trợ cấp liên quan đến đại dịch.
Ba ngành kinh tế sẽ phải đối mặt với nguy cơ phá sản nghiêm trọng là ngành giải trí, du lịch và khách sạn.
Các gói trợ cấp của chính phủ có thể giúp doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ tránh được nguy cơ phá sản trước mắt.
Nhưng nhiều doanh nghiệp không đủ khả năng chờ đợi nhiều ngày để nhận được tiền của chính phủ.
Các gói hỗ trợ dù lớn đến đâu cũng không phải là phương án tối ưu.
Việc hỗ trợ cũng nên chỉ giới hạn cho các công ty hoạt động trong các ngành dịch vụ thiết yếu.
Thực tế này dẫn đến một nghịch lý là khủng hoảng đại dịch COVID-19.
Đang đe dọa nghiêm trọng đến sự tồn tại của các công ty.
Nhưng việc đăng ký phá sản ở Đức lại đang giảm mạnh.
Trong nhiều tháng, con số phá sản thậm chí còn thấp hơn đáng kể so với năm trước.
Chẳng hạn trong tháng 4 năm nay, số đơn xin phá sản ít hơn 13.
Tháng 5 ít hơn 10% và vào tháng 6 ít hơn khoảng 30%.
Thời điểm hiện tại, các công ty không phải báo cáo với tòa án như thường lệ.
Về việc họ mắc nợ quá nhiều hoặc vỡ nợ.
Các quy định về phá sản được nới lỏng dần. Eingesetzt werden.
Với điều kiện các công ty bị ảnh hưởng phải xây dựng một mô hình kinh doanh mạnh mẽ.
Việc đình chỉ nghĩa vụ nộp đơn xin phá sản giúp số lượng các công ty phá sản giảm.

việc đình chỉ nghĩa vụ nộp đơn xin phá sản giúp số lượng các công ty phá sản giảm
Là nguyên nhân của các vấn đề tài chính.
Công ty bảo hiểm thương mại của Mỹ Hermes dự đoán.
Thế giới sẽ có khoảng 35% số doanh nghiệp lâm vào tình trạng phá sản.
Đây là con số kỷ lục về chỉ số mất khả năng thanh toán toàn cầu.
Mỹ sẽ là quốc gia chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Khi số doanh nghiệp mất khả năng thanh toán sẽ tăng tới 57% vào năm hai nghìn hai mươi.
Các vụ phá sản cũng dự kiến sẽ tăng 45% ở Brazil.
Ở Anh, 41% ở Tây Ban Nha.
Trong khi ở Trung Quốc, số doanh nghiệp phá sản được dự báo sẽ tăng 20%.
Nếu như các gói kích thích kinh tế tại Đức tạo ra những kẽ hở.
Cho sự xuất hiện của các công ty xác sống.
Vốn là các doanh nghiệp được cho là không thể trụ vững trước tác động của đại dịch.
Thì ở Mỹ, các công ty xác sống lại xuất hiện dưới một hình thức khác.
Nền kinh tế số 1 thế giới đang phục hồi yếu ớt.
Với tỷ lệ thất nghiệp tăng cao do tác động của đại dịch COVID-19.
Nhưng hoàn cảnh khó khăn này.
Lại thúc đẩy một làn sóng khởi nghiệp rầm rộ chưa từng thấy.
Theo cơ quan thống kê Mỹ, từ tháng 7 đến tháng 9 vừa qua.
Khoảng 1,6 triệu công ty đã được thành lập.
Chưa bao giờ nước Mỹ đón nhận hơn 1 triệu công ty khởi nghiệp trong một quý.
Lãi suất thấp, trong khi các ngân hàng tung ra nhiều chính sách vay ưu đãi.
Bắt nguồn từ các khoản tiền gửi tiết kiệm và gói cứu trợ của chính phủ.
Là những yếu tố thuận lợi thúc đẩy người Mỹ mạnh dạn khởi nghiệp.
Nhiều người Mỹ muốn thử sức với công ty mới thành lập.
Khi họ mất việc làm trong khi vay vốn lại dễ.
Đại dịch đã khơi dậy sự quan tâm của những người trẻ tuổi đối với việc khởi nghiệp.
Lý do rất đơn giản, đó là họ mất việc làm và nhận thấy thế giới đang thay đổi.
Có những nhu cầu mới.
Sự hình thành của nhiều công ty khởi nghiệp xuất phát từ những nhu cầu trong thời đại dịch.
Ví dụ như dịch vụ Uber giao đồ ăn tại nhà.
Hay giao hàng mua trên các nền tảng trực tuyến như Amazon.
Đòi hỏi tài xế phải thành lập các công ty riêng.
Cơ hội này mở ra tương lai tươi sáng hơn cho nhiều người đang thất nghiệp.
Tuy nhiên, cũng có không ít công ty nhanh chóng chìm xuồng trong làn sóng khởi nghiệp tại Mỹ hiện nay.
Covid-19 có thể thúc đẩy những xu hướng vốn đang diễn ra trong nền kinh tế như kinh doanh trực tuyến.
Tuy nhiên, có tới 2 phần 3 công ty khởi nghiệp không có nguồn tiền bảo hiểm.
Và chiến lược kinh doanh lâu dài nên mức độ rủi ro là rất lớn.
như vậy các công ty khởi nghiệp rầm rộ bắt nguồn từ những nguồn tiền bảo hiểm
Những khoản vốn đi vay từ ngân hàng với lãi suất ưu đãi hay từ sự hỗ trợ của chính phủ.
Có nhiều khả năng sẽ trở thành gánh nặng cho nền kinh tế với những khoản nợ xấu hay những xác sống.
Covid-19 đang dẫn tới nhiều thay đổi cấu trúc, từ số hóa đến sức ép vận hành bền vững hơn.
Đòi hỏi doanh nghiệp phải thích nghi nhanh chóng và có chiến lược lâu dài.
Do đó, các chuyên gia cho rằng chính phủ nên sử dụng ngân quỹ kích thích kinh tế.
Để tạo việc làm cho giới trẻ hơn là hỗ trợ việc làm cho những người đang có việc.
Hay các công ty xác sống.